Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Đời sống văn nghệ của Truyền hình Nhân dân.
Điểm nhấn đáng chú ý là chương trình nghệ thuật Hương sắc Việt Nam diễn ra tại Nhà hát lớn Hà Nội.
Chương trình đã thu hút được sự quan tâm đông đảo của khán giả trong và ngoài nước.
Đây cũng là chủ đề chính trong chương trình Đời sống văn nghệ tuần này.
Mở đầu chương trình, mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi điểm lại các sự kiện văn hóa văn nghệ diễn ra tuần qua.
Nhằm thắt chặt mối quan hệ hữu nghị giữa hai nước Việt Nam và Hàn Quốc.
Tại Hà Nội đã diễn ra lễ hội đèn lồng khổng lồ Việt Hàn hai nghìn.
Lễ hội đèn lồng đặc sắc năm nay giới thiệu cho du khách hơn 200 lồng đèn.
Những chiếc đèn lồng lớn.
Mô phỏng các kiến trúc danh lam thắng cảnh nổi tiếng của Việt Nam và Hàn Quốc.
Bên cạnh các chương trình giới thiệu đèn lồng thú vị.
Lễ hội còn thu hút sự chú ý của mọi người.
Bằng những màn trình diễn đặc sắc của các nhóm nhạc được hâm mộ đến từ Hàn Quốc.
Và nhiều ca sĩ nổi tiếng của Việt Nam.
Mang đến một không gian nghệ thuật trọn vẹn với những trải nghiệm khác biệt cho người tham gia.
Vừa qua tại Hà Nội.
Liên hoan phim World Film Fest.
Đã được khai mạc.
Liên hoan phim Worm lấy chủ đề.
Câu chuyện tuổi trẻ.
Nhằm mục đích giới thiệu những bộ phim truyện ngắn xuất sắc.
Được thực hiện bởi những nhà làm phim trẻ.
Đây là chương trình phi lợi nhuận.
Nhằm gây quỹ cho quỹ điện ảnh trẻ.
Phục vụ những dự án làm phim tiếp theo.
Cũng như tạo nên cầu nối giao lưu.
Giữa các nhà làm phim trẻ.
Với khán giả yêu phim.
Vừa qua, huyện Lệ Thủy, Quảng Bình.
Phối hợp với thành phố.
và thành phố vinh nghệ an
Tổ chức chương trình giao lưu nghệ thuật.
Giữa dân ca ví dặm Nghệ Tĩnh.
Với hò khoan Lệ Thủy.
Đến với chương trình, khán giả được đắm mình.
Trong những điệu hò, hò năm mái.
Hò Lĩa Châu, tổ khúc hò khoan.
Của người dân Quảng Bình.
Và các làn điệu ví dặm thân thương xứ Nghệ.
Mỗi mảnh đất, mỗi vùng văn hóa.
Có một làn điệu dân ca đặc trưng.
Nhưng sự gặp gỡ trong mỗi câu hò.
Điệu ví đó là sự chân thành.
Ấm áp của mảnh đất.
Và con người miền Trung. Thưa quý vị và các bạn, nhằm hưởng ứng Ngày Thế giới phòng chống HIV/AIDS mùng 1 tháng 12, mới đây Nhà hát kịch Việt Nam cho ra mắt khán
Việt Nam và kế hoạch cứu trợ khẩn cấp của Tổng thống Hoa Kỳ về phòng chống AIDS thuộc phái đoàn ngoại giao Hoa Kỳ tại Việt Nam. Vở kịch Một nhà do tác giả Nam Phương viết kịch bản và nghệ sĩ nhân dân.
Anh Tú giàn dựng.
Nội dung của vở kịch là câu chuyện.
Về ba nhóm người có nguy cơ lây nhiễm HIV cao.
Và dễ bị tổn thương.
Gái mại dâm, những người tiêm trích ma túy.
Và nhóm đồng tính nam.
Mỗi người có một hoàn cảnh riêng.
Nhưng cùng chung một số phận.
Số phận của những người nhiễm HIV.
Số phận của những người.
Bị cộng đồng xa lánh.
Sự kỳ thị và xa lánh của cộng đồng.
Khiến những người nhiễm HIV.
Mất hết niềm tin với.
Thuật, nhất là bằng sân khấu, đối với tôi nó rất khó. Đấy, cho nên là khi làm mình cũng phải rất tâm huyết, phải nghĩ ngợi rất nhiều, mình phải khéo léo, mình đan cài như thế nào, kể cả cái xây dựng kịch bản đến lúc dàn dựng.
Vân vân, mọi thứ như thế nào cho nó rất là uyển chuyển để mà người xem người ta tin được, người ta bị cuốn vào câu chuyện chứ người ta không nghĩ đây chỉ là.
Truyền thông, đây chỉ là hô hào. Vở diễn có sự tham gia của các nghệ sĩ tên tuổi.
Như nghệ sĩ ưu tú Việt Thắng.
Nghệ sĩ Minh Hiếu.
Và giàn diễn viên nhiều kinh nghiệm.
Thu Hà, Thanh Thúy, Mai Hương, Khánh Linh.
Tô Dũng, Thanh Hải, Quang Đạo.
Với nhiều nội dung nhân văn sâu sắc.
Trong vở kịch.
Một Nhà đã gây được nhiều cảm xúc cho khán giả.
Với kịch bản ý nghĩa.
Nội dung dễ hiểu.
Và sự diễn xuất chân thực của các diễn viên.
Vở kịch Một Nhà đã truyền tải khéo.

Được thông điệp của một vở kịch hưởng ứng.
Ngày Thế giới phòng chống AIDS.
Nội dung vở kịch cho thấy.
Tác giả đã dày công nghiên cứu về đề tài này.
Để qua đó cung cấp cho khán giả.
Nhiều thông tin và khía cạnh.
Về cuộc đời của ba nhóm người.
Tiêm trích ma túy, gái mại dâm.
Và nhóm đồng tính nam.
Giúp khán giả có thêm cơ hội thấu hiểu.
Và chia sẻ với những mảnh đời éo le.
Trong xã hội.
Phải tưởng tượng và phải sống.
Trong từng hoàn cảnh quy định.
Của nhân vật đó trong cái đời sống.
Trong khoảnh khắc đó.
Và khi lên sân khấu.
Thì chúng ta sẽ truyền tải được.
Và cái vở kịch và từng cái lớp diễn đấy.
Nó sẽ có sức sống, nó có sức sống.
Bởi sao? Bởi vì chúng ta sống thật với hoàn cảnh.
Của từng nhân vật.
Chúng ta không né tránh.
Chúng ta không chỉ nói đến một cách đơn thuần.
Và chúng ta hãy thể hiện nó bằng hành động.
Bằng ngôn ngữ ở trên sân khấu.
Thì tôi nghĩ rằng cái đó là cái sẽ làm.
Cho những cái truyền thông nó gần gũi hơn.
Những cái thông điệp.
Có thể khô khan đấy nó sẽ gần gũi hơn.
Và người xem dễ chấp nhận.

Qua vở kịch.
Các nghệ sĩ muốn gửi tới người xem thông điệp.
Chỉ có sự hiểu biết.
Tình yêu thương, lòng bao dung.
Sự sẻ chia của mọi người trong cộng đồng.
Như những người sống trong một nhà.
Mới có thể giúp những người lầm lỡ.
Những người không may mắn.
Có cơ hội được sống.
Có nghị lực để vươn lên, vượt qua sông bão.
Tìm được bến đỗ bình yên của cuộc đời.
Thông điệp này cũng là lời kêu gọi.
Mỗi chúng ta hãy chung tay.
Để đạt được mục tiêu 90.
Để kết thúc dịch s tại Việt Nam.
Chủ đề của tháng hành động quốc gia.
Phòng chống HIV AIDS năm nay.
Mà chúng ta đang hướng tới.
Đầu tiên rất là thú vị.
Cảm xúc vui, buồn, hẫng hụt.
Nó đan xen lẫn nhau.
Mọi người có thể theo dõi.
Rõ hơn và thấu hiểu được.
Tất cả mọi thứ.
Qua ánh sáng, qua lời nói.
Qua những tiểu phẩm.
Vở kịch rất là hay.
Nhiều ý nghĩa để tuyên truyền cho giới trẻ.
Cũng như là tất cả mọi người trong xã hội hiện tại.
Ngoài việc công chiếu tại Hà Nội.
Cục Phòng chống HIV AIDS.
Phối hợp với Nhà hát kịch Việt Nam.
Và chương trình cứu trợ khẩn cấp.
Của Tổng thống Hoa Kỳ.
Về phòng chống s.
Cũng đưa vở kịch này biểu diễn.
Tại một số tỉnh, thành phố như Nghệ An, Hà Tĩnh, Đà Nẵng.
Nhằm lan rộng thông điệp tuyên truyền.
Về công tác phòng chống hivs.
Đến với người dân.
Là một vở kịch tuyên truyền.
Về phòng chống HIV/AIDS.
Với nhiều thông điệp nhân văn sâu sắc.
Một nhà đã thu hút sự quan tâm.
Của đông đảo khán giả.
Ngay trong ngày đầu công diễn.
Điều đó đã góp phần khẳng định.
Thành công của việc sử dụng sân khấu.
Để tuyên truyền.
Và để quý vị khán giả có thể hiểu hơn.
Về tác dụng của loại hình tuyên truyền này.
Nói riêng cũng như.
Các hình thức tuyên truyền bằng nghệ thuật.
Nói chung, chúng tôi đã có cuộc.
Trao đổi với nhà văn, nhà báo Phong Điệp.
Về vấn đề này.
Thưa nhà văn Phong Điệp, vừa qua thì Nhà hát kịch Việt Nam.
Đã công diễn vở kịch Một Nhà.
Và ngay trong ngày đầu công diễn thì vở kịch.
Đã thu hút được sự quan tâm của đông đảo khán giả thủ đô.
Vậy chị đánh giá như thế nào?
Về tác dụng tuyên truyền của vở kịch này.
Tôi thấy là.
Trong công tác tuyên truyền.
Nó đã có một cái bước chuyển rõ rệt.
Thay bằng những cái băng rôn khẩu hiệu.
Hay bằng những cái bài tuyên truyền.
Nó khá là khô cứng.
Và khó tiếp nhận với quần chúng.
Thì cái hình thức sân khấu hóa.
Làm cho cái việc tuyên truyền.
Nó trở nên mềm mại.
Nó gần với đời sống hơn.
Và nó đánh, thực sự là nó đánh được vào.
Cái cảm xúc của người xem.
Vậy thì theo chị, hình thức tuyên truyền.
Bằng sân khấu nói riêng cũng như tuyên truyền.
Bằng các loại hình nghệ thuật nói chung.
Sẽ có những thuận lợi cũng như những khó khăn gì?
So với các loại hình tuyên truyền khác.
Trong cái thời buổi hiện nay là phát triển.
Của internet, của mạng xã hội.
Của báo chí điện tử.
Thì cái việc mà lan rộng những cái MV ca nhạc.
Những cái vở kịch.
Những cái đoạn phim ngắn.
Có thể là bất cứ ở đâu người ta bật máy tính lên.
Là người ta đều có thể xem được.
Và cái tác động lan tỏa nó rất là lớn.
Việc sân khấu hóa là một cái cách.
Một cái cách thiết thực.
Để tác động vào cái nhận thức để thay đổi hành vi.
Và như thế thì đòi hỏi.
Nó khó hơn nhiều.
Nghĩ một cái kịch bản như thế nào.
Để làm sao người xem có thể ngồi.
Có phải theo dõi toàn bộ diễn biến.
Cái vở kịch đó.
Một cái bài hát như thế nào.
Để cho giới trẻ có thể là bất cứ ở đâu.
Cụ có thể cất lên cái bài hát đấy.
Mà nó không mang cái màu sắc tuyên truyền cứng nhắc.
Thì cái việc mà nghệ thuật hóa nó đòi hỏi.
Đòi hỏi một cái tâm huyết thật sự.
Một cái tìm hiểu thật sự.
Về cái đối tượng mà mình đang tuyên truyền.
Từ những khó khăn cũng như những thuận lợi mà chị chia sẻ.
Thì theo chị trong thời gian tới.
Xu hướng tuyên truyền bằng các loại hình nghệ thuật.
Cũng như tuyên truyền bằng sân khấu.
Sẽ phát triển như thế nào?
Tôi nghĩ rằng là trong thời gian tới.
Cái xu hướng mà sân khấu hóa.
Cái hình thức tuyên truyền nó sẽ chiếm lĩnh.
Nó sẽ chiếm lĩnh.
Nó sẽ giành cái ưu thế.
Tôi nghĩ rằng đây là cái sự lựa chọn cần thiết.
Nằm trong chuỗi chương trình nghệ thuật chất lượng cao.
Của Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Chương trình nghệ thuật đặc biệt Hương sắc Việt Nam.
Đã được tổ chức tại Hà Nội.
Chương trình do các nghệ sĩ Nhà hát ca mối nhạc Việt Nam.
Giàn dựng và biểu diễn.
Chương trình nghệ thuật Hương sắc Việt Nam.
Là chương trình nghệ thuật.
Bao gồm 15 tiết mục ca mối nhạc.
Trên các chất liệu âm nhạc dân gian.
Của các dân tộc Việt Nam.
Từ Bắc vào Nam.
Đây là tiết mục có dấu ấn trong lòng công chúng yêu âm nhạc Việt Nam.
Điều phối khí.
Hòa âm dành cho dàn nhạc dân tộc.
Cùng các ca sĩ.
Nhằm tạo nên hiệu quả âm thanh sống động.
Và mang hơi thở hiện đại.
Cho các giai điệu đã trở nên quen thuộc.
Với khán giả nhiều năm qua.
Cách bài trí.
Rồi các cái yếu tố.
Để đẩy nó lên.
Có tính chất đương đại.
Có tính chất thị hiếu.
Có tính chất giải trí.
Chứ không đơn thuần chỉ có là học thuật.
Chúng tôi cũng cố gắng tìm đến.
Những các cái gì đấy tinh hoa nhất.
Nhưng mà phải đưa nó gần gũi với đời sống.
Gần gũi với cái hơi thở.
Cái nhịp sống.
Của cái hội nhập bây giờ.
Với thời lượng 90 phút.
Chương trình đã đưa khán giả.
Trải qua nhiều cung bậc cảm xúc.
Qua nhiều vùng miền văn hóa.
Dọc chiều dài đất nước.
Đó là những âm thanh của vùng cao phía Bắc.
Trong tác phẩm.
Những cung bậc của núi rừng.
Là đồng bằng Bắc Bộ trữ tình.
Mà đầy sức sống.
Qua các tiết mục.
Múa tắm trăng.
Hay màn song tấu sáo nhị.
Ngư phủ triều khúc.
Là miền Trung man mác buồn.
Trong các tiết mục.
Ngược dòng Hương Giang.
Chút tình gửi em.
Là Tây Nguyên hoang sơ và mãnh liệt.
Trong xôn xang mênh mang cao nguyên.
Âm vang đại ngàn.
Các loại nhạc cụ trên sân khấu.
Đã được biểu diễn một cách tài tình.
Kết hợp với trang phục đa dạng.
Và ngôn ngữ múa uyển chuyển.
Khi lung linh.
Khi du dương.
Hương sắc Việt Nam.
Đã mang lại cho khán giả.
Một chương trình nghệ thuật đầy màu sắc.
Xem tất cả các tiết mục.
Của các nghệ sĩ biểu diễn.
Thì mỗi tiết mục nó mang một vẻ đẹp riêng.
Và mang một cái.
Tức là một cái đặc sắc của từng miền vùng.
Và mình là người miền Bắc.
Nhưng khi mình xem những cái.
Vùng miền khác nhau ấy.
Mình cũng cảm thấy có cái tự hào ở trong đó.
Mình cảm thấy cái nét đẹp của.
Đất nước Việt nó.
Nó được trải dài.
Theo những cái.
Mà chương trình mang lại.
Cần phải có những cái.
Mà đột biến thay đổi như thế này.
Bởi vì là.
Cái việc mà xem này.
Tôi thấy rằng là.
Nó mỗi thời điểm nó một khác nhau.
Ấn tượng nhất tiết mục múa.
Tôi thấy cái múa.
Là cái mà nó.
Nó đổi mới nhất.
Hôm nay tôi đi xem.
Thì tôi thấy có nhiều cái.
Mà tôi cần phải.
Nên tuyên truyền.
Để mọi người đến xem.
Việc sử dụng các thủ pháp nghệ thuật.
Ngôn ngữ âm nhạc.
Cũng như múa đương đại.
Để phát triển thành chương trình nghệ thuật.
Đã mang đến.
Một hương sắc Việt Nam.
Mang hơi thở.
Của cuộc sống hiện đại.
Nhưng vẫn đậm đà.
Bản sắc dân tộc.
Việc đưa cách hòa âm.
Mang tinh thần đương đại.
Vào trong các tiết mục biểu diễn.
Để có được.
Một chương trình nghệ thuật.
Tạo được cảm giác.
Vừa lạ cho công chúng.
Là một hướng đi cần thiết.
Để nền nghệ thuật.
Vừa kế thừa.
Được gốc rễ của truyền thống.
Vừa có sự tươi mới.
Phối hợp giữa hiện đại.
Với cái dân tộc của mình.
Làm.
Phương pháp.
Rất là bổ ích.
Mà dễ tiếp cận.
Với giới trẻ hơn.
Cái cách mà.
Các nghệ sĩ lồng ghép.
Như vậy thì nó dẫn.
Vẫn giữ gìn được.
Những cái bản sắc dân tộc của mình.
Mà vẫn.
Phát triển được theo cái xu hướng hiện đại bây giờ.
Chương trình nghệ thuật.
Hương sắc Việt Nam.
Là hoạt động nhằm bảo tồn.
Phát huy giá trị văn hóa.
Của cộng đồng các dân tộc Việt Nam.
Qua chương trình, khán giả.
Và quốc tế.
Sẽ hiểu sâu sắc hơn.
Trân trọng hơn.
Những tinh hoa văn hóa nghệ thuật.
Của nhiều thế hệ người Việt Nam.
Đã tích tụ.
Theo chiều dài lịch sử.
Đồng thời góp phần bảo tồn.
Nghệ thuật dân gian.
Đang trước nguy cơ.
Bị mai một.
Và để âm nhạc dân gian.
Có chỗ đứng xứng đáng.
Trong dòng chảy âm nhạc hiện đại.
Chương trình Đời sống văn nghệ tuần này.
Xin được tạm dừng tại đây.
Mọi ý kiến đóng góp.
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé